Tại Hà Nội, Câu lạc bộ Nhà báo Khoa học và Công nghệ Việt Nam, Hội Nhà báo Việt Nam.
Đã tổ chức công bố 10 sự kiện khoa học và công nghệ nổi bật trong năm 2019.
Đây là năm thứ 14 câu lạc bộ tổ chức bình chọn nhằm thể hiện sự ghi nhận, tôn vinh cống hiến.
Của các nhà khoa học đối với sự phát triển kinh tế xã hội của đất nước.
Các sự kiện được lựa chọn theo các lĩnh vực: cơ chế chính sách, khoa học xã hội, khoa học tự nhiên.
Nghiên cứu ứng dụng, tôn vinh các nhà khoa học, hội nhập quốc tế.
Tham gia bình chọn là những nhà báo của các cơ quan truyền thông đại chúng, trung ương và địa phương.
Theo dõi lĩnh vực khoa học và công nghệ. Ngoài ra có sự thẩm định của các nhà khoa học uy tín.